vụ xâm hại trẻ em với khoảng tám bảy trăm linh trẻ em bị xâm hại
đặc biệt trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín số trẻ em bị xâm hại tăng đột biến với một bốn trăm linh trẻ
gần bằng tám mươi số lượng trẻ em bị xâm hại trong cả năm hai nghìn mười tám gần một tám trăm linh trẻ

chính vì vậy vấn nạn xâm hại trẻ em đang rất được quan tâm
với khoảng 8.700 trẻ em bị xâm hại. Đặc biệt, trong 6 tháng đầu năm 2019, số trẻ em bị xâm hại tăng đột biến với 1.400 trẻ, gần bằng 80% số lượng trẻ em bị xâm hại trong cả năm 2018, gần 1.800 trẻ. Tính trung bình, cứ một ngày cả nước có 7 trẻ em bị xâm hại. Chính vì vậy, vấn nạn xâm hại trẻ em đang rất được quan tâm. Đoàn giám sát của Quốc hội, trong đó có cả thành viên của Hội Bảo vệ quyền trẻ em tham gia thì là.
Với cái hoạt động của đoàn giám sát này thì đã đến từng các tỉnh và cũng đã kiểm tra giám sát.
Cũng như là yêu cầu các tỉnh là báo cáo về các cái tình trạng xâm hại trẻ em.
Cũng không thể tránh khỏi là vẫn còn một vài cái trường hợp mà như chúng ta đã biết.
Rất là hy vọng năm sau thì chúng ta sẽ có cái tỷ lệ xâm hại trẻ em ít nhất.
Để đảm bảo có một cái môi trường an toàn nhất cho trẻ em.
Theo các chuyên gia.
Những con số nêu trên vẫn chỉ là bề nổi của tảng băng chìm.
Thực tế còn nhiều trẻ em bị xâm hại chưa được phát hiện kịp thời, chưa được xử lý đầy đủ.

đây là một trong những hình ảnh thực tế nhất